Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Bùi Thiên Thành, 22 tuổi, ngụ quận 5 thành phố Hồ Chí Minh, 11 năm tù về tội giết người, buộc bị cáo phải bồi thường cho gia đình người bị hại.
105 triệu đồng. Theo cáo trạng, khoảng 14 giờ 20 ngày 13 tháng 6 năm 2015, Bùi Thiên Thành đi bộ ngang qua hẻm 18, đường Phan Văn Trị, phường 2, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh thì thấy Hứa Huy Thành đang ngồi trước hẻm. Do nhìn nhau không thân thiện, hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Sau khi nghe Thiên Thành thách thức, Huy Thành cầm cái tô sành đánh vào đầu Thiên Thành làm vỡ tô. Sau đó, Huy Thành tiếp tục dùng mảnh vỡ đâm vào đầu, mặt, gây thương tích cho Thiên Thành.
Tức giận vì vô cớ bị đánh, Thiên Thành rút con dao trong túi quần ra.
tức giận vì vô cớ bị đánh thiên thành rút con dao trong túi quần ra